Trong nước quốc tế nổi bật. Mời quý vị cùng đồng hành với chúng tôi trong 60 phút tới đây. Và mở đầu chương trình như thường lệ sẽ là các điểm nóng an ninh trật tự trong 24 giờ qua. Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19, tính đến sáng nay đã có 50.831 ca được điều trị khỏi. Tính từ 19 giờ ngày 3 tháng 8 đến 6 giờ ngày 4 tháng 8, nước ta ghi nhận 4.271 ca nhiễm mới, trong đó 4 ca nhập cảnh, 4.267 ca ghi nhận trong nước.
Trong đó nhiều nhất là thành phố Hồ Chí Minh với 2.365 ca, Bình Dương 1.032 ca.
Tính đến sáng nay, tổng số liều vaccine đã được tiêm là hơn 7,2 triệu liều.
Trong đó tiêm một mũi là hơn 6,5 triệu liều, tiêm mũi 2 là 744.331 liều.
Để đạt được mục tiêu tiêm chủng, đặc biệt trong bối cảnh dịch bệnh đang diễn biến phức tạp.
Dự kiến số lượng vaccine được cung ứng có thể tăng nhiều trong thời gian tới.
Bộ Y tế đề nghị các địa phương, đơn vị đẩy nhanh và tăng tốc độ tiêm chủng vaccine COVID-19 đã được phân bổ.
Các địa phương phải lập kế hoạch tiêm nhanh chóng nhất có thể nhưng phải đảm bảo an toàn.
Ngày 3 tháng 8, hàng nghìn bộ test nhanh COVID-19 nhập lậu đã bị đội cảnh sát kinh tế công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội phát hiện thu giữ.
Đối tượng vận chuyển là Phan Văn Tuấn bị bắt quả tang khi lực lượng công an đang thực hiện tuần tra kiểm soát trên địa bàn phường Xuân Đỉnh.
Tại cơ quan công an, Tuấn khai nhận đã đặt mua số hàng này từ bên Đức, sau đó vận chuyển lậu về Việt Nam để bán kiếm lời.
Liên quan đến vụ thượng úy công an hy sinh trong lúc làm nhiệm vụ phòng chống dịch.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đang tạm giữ hình sự Hứa Hám Võ, sinh năm 1994, trú tại quận 6 để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Qua kiểm tra, Võ dương tính với chất ma túy.
Trước đó, bị kiểm tra do có hành vi ra đường khi không cần thiết và nghi vấn sử dụng chất ma túy, Võ không chấp hành mà tăng ga bỏ chạy.
Trong lúc truy đuổi, Võ có dấu hiệu ép xe làm thượng úy Phan Tấn Tài, cán bộ đội cảnh sát ma túy công an quận 6 mất lái.
Lao xe lên vỉa hè dẫn tới bị thương nặng và không qua khỏi.
Chỉ đối tượng trong đường dây làm giả hàng trăm giấy khám sức khỏe cho người có nhu cầu đăng ký thi giấy phép lái xe.
Tại Trung tâm Đào tạo và Sát hạch lái xe mô tô Trường An, tỉnh Lạng Sơn vừa bị Công an Lạng Sơn đấu tranh làm rõ.
Các đối tượng Lương Thị Thu, Dương Văn Tử, Lê Lâm, Lô Văn Võ cùng chú tỉnh Lạng Sơn đã câu kết với các bác sĩ.
Nhân viên y tế của hai phòng khám số 83 Tam Thanh và số 257 Trần Đăng Ninh, phường Tam Thanh, thành phố Lạng Sơn.
Làm giả hơn 100 giấy khám sức khỏe cho người đăng ký thi sát hạch cấp giấy phép lái xe mô tô hạng A1, A2 để trục lợi. Thưa quý vị, thời gian qua, truyền hình Công an Nhân dân đã liên tục đưa ra những khuyến cáo về tình.

Hệ quả là đã gây ra tâm lý hoang mang giao động và dẫn tới những tổn hại cho nỗ lực phòng chống dịch của các cấp chính quyền.
Vô tình hay là hữu ý khi chia sẻ thông tin giả mạo đó thì cũng chính là hành động phá hoại công tác phòng chống dịch COVID-19.
Hà Nội siết quy định chỉ cho người dân ra ngoài 7 ngày một lần.
Giờ giới nghiêm của Hà Nội sẽ tính từ 18 giờ tối nay.
Hà Nội lập 3.000 chốt.
Đây là những thông tin hoàn toàn sai sự thật.
Được lan truyền trên mạng trong những ngày qua. Lực lượng chức năng đã nhanh chóng truy tìm những người tung tin thất thiệt này.
Và kết quả, những người đăng tải thông tin giả mạo sai sự thật này ngay lập tức đã bị xử phạt hành chính.
Cư dân mạng đã bày tỏ sự phẫn nộ về tình trạng tin giả lan truyền, chia sẻ trên mạng xã hội.
Thậm chí, những thông tin giả mạo này lại thu hút tới trăm nghìn lượt like, comment và share.
Phản đối việc đăng tin giả, tin sai sự thật liên quan đến covid mười chín.
Lâu lâu tôi vẫn nhận được tin nhắn sai thực tế về tình hình dịch bệnh của nước mình từ các bạn tôi gửi.
Nhìn là thấy không đúng rồi.
Tôi chỉ nói đừng post lung tung bậy bạ, gây hoang mang cho người thân và cộng đồng, đến lúc bị phạt tiền lại than kêu xui.
Xem lung tung, tin bậy bạ.
Hiện có rất nhiều người vì câu like, câu view lên mạng xã hội tung tin hoặc thổi phồng thêm sự việc liên quan tới COVID-19.
Khiến cho tình hình.
Đã dối càng thêm dối.
Tôi đề nghị cơ quan chức năng truy tìm, bắt và xử lý luôn những thành phần này.
Thời gian qua, công an các địa phương cũng đã liên tục xử lý những trường hợp có hành vi đăng tải, phát tán tin giả, tin sai sự thật về công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Tại Bạc Liêu, người phụ nữ này đã bị xử phạt về hành vi chia sẻ thông tin giả mạo về tình hình dịch bệnh COVID-19 trên trang Facebook của mình.
Hay tại Vĩnh Long, chủ tài khoản Facebook này đã thừa nhận.
Thời gian qua có đăng bài viết và chia sẻ video có nội dung tuyên truyền, xuyên tạc, vu khống lực lượng công an khi thi hành nhiệm vụ phòng chống dịch COVID-19.
Lực lượng chức năng đã liên tục đưa ra những khuyến cáo về phương thức, thủ đoạn để người dùng mạng xã hội tỉnh táo, nhận diện để phân biệt được tin thật và tin giả.
Công an thành phố đang chú trọng đến công tác xử lý đối với những người mà đưa tin bài sai sự thật lên các trang mạng xã hội.
Việc này để công an thành phố là xử lý rất là nghiêm, tùy theo mức độ hành vi vi phạm mà có hình thức xử lý cho phù hợp.
Thì vấn đề này trong thời gian tới thì để cho người dân nhận thức đúng cái trách nhiệm của mình thì công an thành phố cũng khuyến cáo bà con là nên.
Trước khi mình đưa tăng xem tin bài trên các trang mạng xã hội thì mình phải xác định cái chính xác.
Khuyến cáo bà con nên xem cái nguồn của tin đưa lên trang mạng xã hội, đặc biệt là các cái báo đài tin đã được của chính thống của các cái cơ quan truyền thông.
Trong bối cảnh nhiều địa phương đang thực hiện giãn cách xã hội, thời gian theo dõi, tương tác của người dùng mạng xã hội sẽ gia tăng.
Những thông tin giả mạo trên mạng xã hội sẽ gây ảnh hưởng tiêu cực đến tâm lý người dùng.
Đó là điều không thể phủ nhận.
Ý thức, trách nhiệm khi dùng mạng xã hội luôn phải đi kèm.
Và dù đã có bộ quy tắc ứng xử trên mạng xã hội, thế nhưng dường như chính người dùng mạng xã hội lại không tuân thủ chính những quy tắc đó.
Không ít ý kiến cư dân mạng đã thẳng thắn chia sẻ quan điểm của mình.
Trong đó, việc xử lý đối với người lan truyền tin giả cần nghiêm khắc hơn và tùy vào từng hành vi, cơ quan có thẩm quyền cần mức áp dụng cao nhất của từng khung xử phạt.
Công bố chủ nhân tin giả và công khai kết quả xử lý kịp thời.
Cá nhân và tổ chức có trách nhiệm theo luật định mà tắc trách trong xử lý thì phải xử lý nghiêm cá nhân, tổ chức đó.
Cần phải xử lý nghiêm những thành phần tung tin giả không đúng sự thật, gây hoang mang trong xã hội.
Những thành phần giả danh cần xử lý nặng hơn.
Cả nước thì gồng mình chống dịch.
Những thành phần chỉ lo kiếm like, bất chấp, đăng các tin làm căng thẳng tình hình dịch bệnh lên nên phạt nặng các hành vi này.
Đa phần dịch mọi người đều ở nhà.
Thường thì sử dụng mạng xã hội nhiều nên hãy chọn lọc thông tin đáng xem nhé.
Dịch tin giả không còn mới.
Nó len lỏi khắp mọi nơi.
Các đối tượng xấu đã lợi dụng sự phát triển của mạng xã hội để phát tán tin giả, gây chia rẽ đoàn kết.
Mỗi người khi tiếp cận với bất cứ luồng thông tin nào cần có tư duy phản biện trước khi đưa ra nhận xét hay phản hồi.
Tin giả là vấn đề không mới, nhưng nó vẫn tồn tại và phát triển khi có cơ hội.
Để mạng xã hội không còn tin giả thì chính bạn, vai trò người dùng mạng xã hội là yếu tố quyết định nhất.
Chỉ sau một bình luận, chia sẻ dù là cố ý hay vô tình.
Đó là thông điệp chúng tôi muốn gửi đi trong tiểu mục Cư dân mạng ngày hôm nay.
Hãy chia sẻ quan điểm của bạn về vấn đề này trên fanpage.

Hội thảo trực tuyến quản lý các yếu tố có nguy cơ cao dẫn đến tai nạn giao thông.
Do Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia tổ chức mới đây.
Đã có nhiều đề xuất được đưa ra để quản lý hành vi nguy hiểm của người lái xe, giảm tai nạn giao thông.
Trong đó có đề xuất cần phải có giải pháp quản lý chặt tốc độ phương tiện.
Giảm tốc độ tối đa trong khu đông dân cư từ 50 km một giờ xuống chỉ còn 30 km một giờ.
Vâng, vẫn biết trong các nguyên nhân gây tai nạn thì vi phạm tốc độ luôn chiếm tỷ lệ cao.
Song việc giảm tốc độ cần phải được khảo sát một cách kỹ lưỡng, tránh làm đồng bộ, gây lãng phí năng lực lưu thông.
Hiện nay, tỷ lệ đô thị hóa đang tăng nhanh và dân số sống ở đô thị chiếm hơn 37%.
Những năm gần đây, tai nạn giao thông trong đô thị đang chiếm tỷ lệ cao hơn so với khu vực nông thôn.
Trong khi tốc độ giới hạn trong các khu đô thị thường là 50 km một giờ.
Việc giảm tốc độ cho phép của phương tiện xuống 30 km một giờ tại khu vực đông dân cư.
Về cơ bản sẽ kéo giảm tai nạn giao thông. Song việc hạ tốc độ cần được quy định rõ ràng tại các tuyến đường và cần có biển chỉ dẫn. Hiện nay thì một số khu đô thị mới là xây dựng.
sau việc hạ tốc độ cần được quy định rõ ràng tại các tuyến đường và cần có biện chỉ dân
Quản lý chặt chẽ tốc độ là cần thiết.
Song việc giảm tốc độ cần được khảo sát kỹ lưỡng, không thể áp dụng đồng bộ tại các tuyến đường.
Vì diện tích mỗi tuyến đường là khác nhau, nếu đồng bộ sẽ gây ảnh hưởng đến năng lực lưu thông.
Nếu áp dụng thì chỉ quy định tại các khu vực nhạy cảm như trường học, khu vực thực sự đông dân cư.
Cũng là trong phố nhưng mà có những cái phố mà đường rất nhỏ, có những phố mà có thể là có các cái trường học hoặc là có cổng các cơ quan.
Thì chúng ta phải quy định tốc độ thấp hơn.
Tôi muốn nói là không quá 50 tức là gì, có thể thấp hơn.
Và như vậy những cái chỗ nào đường tốt, đường đẹp trong thành phố thoáng mát.
Các cái đường thoáng thì chúng ta có thể cho chạy với tốc độ là 50.
Còn các đường khác chúng ta yêu cầu có thể cho chạy tốc độ thấp hơn 30, 40.
Hoặc thậm chí là 20 cây số một giờ.
Theo các chuyên gia giao thông, việc giảm tốc độ đã có nhiều nước trên thế giới áp dụng.
Song không vì thế mà có thể thành công tại Việt Nam.
Với tốc độ cho phép hiện nay thì vẫn đang đáp ứng được yêu cầu lưu thông nhanh chóng.
Thuận tiện giúp phát triển kinh tế xã hội.
Trong khi hạ tầng giao thông ngày càng được mở rộng.
Không lý do gì chỉ quy định cứng nhắc giới hạn khung tốc độ cho phép.
Vì tốc độ càng chậm thì ùn tắc càng cao.
Nếu chúng ta cho phương tiện, dòng phương tiện chạy với tốc độ thấp hơn.
Ví dụ như 20 30 giờ thì đương nhiên là cái lực thông hành kém hơn.
Và đồng nghĩa với lực thông hành kém thì khi đó là đường tắc hơn.
Tất nhiên rằng là cái đường mà chúng ta đấy, chúng ta đang nói lý thuyết là đường mà không có vấn đề gì.
Còn với cái đường mà kẹt cứng lại thì chúng ta có di chuyển được tốc độ cao hơn đâu.
Đấy, chúng ta phải xác định như thế.
Và như vậy thì chúng ta nên căn cứ vào cái con đường cụ thể.
Và cũng như cái yêu cầu an toàn của cái đoạn đường đó để chúng ta quy định tốc độ cụ thể.
Km một giờ hay 30 km một giờ vốn không phải là bản chất của vấn đề.
Điều quan trọng vẫn là ý thức của người tham gia giao thông.
Nếu tuân thủ đúng các quy định của luật giao thông đường bộ là quan sát và làm chủ tốc độ.
thì tai nạn giao thông sẽ được kéo giảm
Thưa quý vị, trong dòng chảy thông tin mỗi ngày.
Thì các tin tức về những nỗ lực phòng chống dịch bệnh COVID-19 của cả hệ thống chính trị.
Và sự chung tay đồng thuận của người dân luôn khiến cho chúng ta cảm thấy an tâm.
Và có một niềm tin rằng dịch bệnh nhanh chóng sẽ được kiểm soát.
Thế nhưng cũng thật đáng buồn là trên không gian mạng vẫn xuất hiện những thông tin sai lệch.
Thêm bớt gây hoang mang dư luận, thậm chí là những thông tin giả bịa đặt để lừa đảo trục lợi.
Những thông tin như vậy đã phần nào làm cản trở.
Những nỗ lực chống dịch của chúng ta, tạo ra sự lo lắng cho người dân.
Và hơn hết, trong bối cảnh cuộc sống của nhiều người đang bị ảnh hưởng tiêu cực bởi dịch bệnh.
Thì những hành vi lừa đảo trục lợi là vô cùng đáng lên án.
Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay đã mời đến trường quay bà Hoàng Thị Anh Thư.
Phó trưởng phòng phòng thanh tra pháp chế, Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử.
Bộ Thông tin và Truyền thông để trao đổi về nội dung này.
Và trước khi đến với nội dung cuộc trao đổi, mời quý vị cùng theo dõi một clip ngắn.
Mới đây, cơ quan chức năng của Bộ Thông tin và Truyền thông đã đưa ra cảnh báo.
Về việc giả mạo website của Bộ Y tế để lừa đảo.
Cụ thể, đã xuất hiện một số trang web lợi dụng tâm lý lo lắng về sức khỏe của người dân.
Để giả mạo thông tin xin trợ cấp tiêm chủng vaccine COVID-19 và lừa tiền cứu trợ.
Trước đó, nhiều trường hợp đăng thông tin sai sự thật về Covid-19 trên mạng xã hội.
Gây hoang mang dư luận cũng đã được các cơ quan chức năng phát hiện xử lý.
Chỉ tính riêng từ tháng 4 năm 2021 đến 30 tháng 7 năm 2021.
Trong thời điểm dịch Covid-19 bùng phát trở lại.
Đã có gần 100 trường hợp bị xử phạt với số tiền xử phạt khoảng 500 triệu đồng. Trước hết xin được trân trọng cảm ơn bà Hoàng Thị Anh Thư đã nhận lời mời tham dự chương trình của chúng.
Ngày hôm nay. Thưa bà có thể đánh giá như thế nào về tình trạng tin giả liên quan đến Covid-19 trong đợt dịch bùng phát lần này và Bộ Thông tin và Truyền thông đã có những cái biện pháp như thế nào để ngăn chặn tình trạng này? Trong khi mà tất cả các cái lực lượng chức năng cùng với Bộ Y tế là chung tay để dập dịch cùng với người dân thì một số các cái đối tượng mà thiếu ý thức thì vẫn tung những cái tin giả, sai lệch về Covid.
Lên trên mạng với số lượng tràn lan những cái lực lượng bảo vệ pháp luật.
Cũng đã điều tra và tìm được rất nhiều những cái tài khoản từ ẩn danh cho đến chính danh để xử phạt.
Trong thời gian vừa qua thì rất nhiều những cái tin giả mà được phát tán trên ba cái nền tảng chủ yếu ở Việt Nam là Facebook.
YouTube và TikTok thì đã đều phải hợp tác và phối hợp với Cục Phát thanh Truyền hình.
Để gỡ những cái tin giả đến 100%, cụ thể là 100% những cái tin giả liên quan đến Covid.
Ảnh hưởng đến người dân của chúng ta, đến tình hình an ninh trật tự.
Yêu cầu họ là trong thời gian tới là cái trách nhiệm của họ không chỉ là gỡ những cái tin giả liên quan đến Covid.
Mà họ phải có những cái biện pháp để bảo vệ.
Người dân Việt Nam trước những cái thông tin giả mà chính họ là cái nền tảng cung cấp cái nền tảng để tin giả phát tán. Vâng.
Đâu là những nội dung mà hay bị đưa tin sai lệch về sự thật hay là đưa tin giả và.
Mục đích của việc đưa tin sai sự thật hay là tin giả này là gì ạ?
Tin sai sự thật thì chủ yếu trong cái thời điểm hiện tại thì nhắm vào những cái tin mà liên quan đến dịch Covid.
Ví dụ như là.
Những cái tin ở đâu đó là có người bị chết về Covid-19 tại Việt Nam và được xếp la liệt.
Nhưng sau khi mà các lực lượng chức năng, các cơ quan điều tra thì phát hiện ra đây là một cái hình ảnh ở nước ngoài.
Cụ thể là một nước ASEAN.
Và họ đã cố tình gắn ghép cho đây là số lượng người chết và hình ảnh đó là xảy ra ở Việt Nam.
Và trung tâm xử lý tin giả thì đã gắn tin giả.
Và công bố ngay trong ngày khi phát hiện ra kịp thời.
Hoặc là một số những cái tin giả để cố tình làm sai lệch chế độ chính sách của Đảng và Nhà nước.
Nhưng ngoài ra thì không chỉ là như vậy mà những cái lời mà chỉ đạo của các đồng chí lãnh đạo Đảng và Nhà nước.
Cũng bị các đối tượng này gắn kết giả mạo.
Bà đánh giá như thế nào về tốc độ lan truyền của những thông tin sai sự thật hay là những tin giả này cũng như là tác hại của nó?
Tôi nghĩ là đến thời điểm này khi mà đã.
Các phương tiện thông tin truyền thông đại chúng hàng ngày hàng giờ đưa tin về những cái số lượng đối tượng bị xử phạt.
Nhưng họ vẫn cố tình thì tôi nghĩ là đây là họ có cái thái độ chống đối với pháp luật của nhà nước.
Và tạo cái hoang mang trong dư luận người dân và gây bất ổn với tình hình trật tự an toàn xã hội.
Và ảnh hưởng đến công tác chống dịch và tâm lý của các cán bộ y tế và người dân hoang mang lo lắng.
Trước cái dịch bệnh thì họ cũng không được tiếp cận thông tin đầy đủ.
Khi mà họ chỉ đọc những cái thông tin trên mạng xã hội và không đọc thông tin từ những cái báo chính thống.
Đấy với một số đối tượng người dân.
Tôi nghĩ là đại đa số người dân thì người ta vẫn theo dõi báo đài chính thống thường xuyên.
Và đối với người ta, mạng xã hội chỉ là một phần tham khảo.
Vâng, vậy thì làm sao để người dân có được cái sức đề kháng trước những cái thông tin sai sự thật hay là những cái tin giả?
Hay nói cách khác là chúng ta phải có những cái kiến thức như thế nào để có thể nhận biết được tin giả?
Những cái thông tin mà chính thống của các cơ quan nhà nước phát ra.
Thì được đăng tải rộng rãi trên các phương tiện thông tin truyền thông đại chúng là của các cái tờ báo.
Đã được cấp phép của Bộ Thông tin Truyền thông.
Chúng ta không có báo chí tư nhân nên không thể gọi những cái kênh mạng xã hội hay là những cái trang khác là báo chí.
Mà chúng ta chỉ có một luồng báo chí duy nhất và đã được cấp phép.
Ngoài ra thì bộ ban ngành nào?
Tỉnh thành phố nào cũng có những cái trang thông tin điện tử chính thống.
Và tất cả những cái trang này đều có tên miền .vn.
Theo Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin điện tử, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Thì Facebook và YouTube là hai nền tảng chiếm hơn 90% thông tin giả, tin sai sự thật trên không gian mạng.
Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử đã yêu cầu ba nền tảng Facebook, YouTube, TikTok.
Tuân thủ gỡ 100% tin giả, sai sự thật về COVID-19.
Trong thời gian qua. Từ tháng 1 năm 2021, đơn vị này cũng vận hành website http tingiả.gov.vn.
Để công bố các tin tức giả mạo trên không gian mạng.
Vai trò của người dân trong việc ngăn chặn tin giả là gì theo ý kiến của bà?
Theo ý kiến của tôi thì là người dân thì nên tiếp cận cái thông tin.
Từ những trang chính thống của Đảng và Nhà nước.
Và trước khi chúng ta định xe và lan truyền phát tán cái tin đấy thì chúng ta phải tự hỏi mình xem cái tin này là tin giả hay là tin chính thống.
Thì những cái trang .vn của các cơ quan nhà nước và các trang của cơ quan truyền thông báo chí tại Việt Nam.
Là cái kênh để họ có thể đối chiếu và biết được.
Nếu như mà chúng ta chưa thấy được cái thông tin đó được đăng tải.
Truyền phát trên các cơ quan báo chí và các trang thông tin từ cơ quan nhà nước.
Thì chúng ta phải tự hỏi và tự vấn mình xem là cái tin này là đã đúng hay chưa.
Bởi vì khi mà lan truyền những cái tin giả như thế là đã là vi phạm pháp luật.
Xin được trân trọng cảm ơn bà Hoàng Thị Anh Thư về cuộc trao đổi ngày hôm nay.